Công nghiệp hỗ trợ ô tô vẫn phát triển chậm cả về số lượng và chất lượng so với các quốc gia, ngay cả trong khu vực.
Đó là chia sẻ của các nhà chính sách, chuyên gia tại Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi sản xuất ô tô toàn cầu tổ chức tại Hà Nội.
Theo Bộ Công Thương, các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ ngành ô tô của Việt Nam vẫn còn nhiều hạn chế.
Phát triển chậm cả về số lượng và chất lượng so với nhiều quốc gia trong khu vực.
Tỷ lệ nội địa hóa đối với xe cá nhân đến 9 chỗ ngồi còn thấp.
Máy móc công nghệ tương đối lạc hậu.
Phụ tùng, linh kiện ô tô hiện đang sản xuất tại Việt Nam chủ yếu là công nghệ giản đơn như ghế ngồi, kính, xăm lốp, bánh xe.
Tại diễn đàn, các cơ quan quản lý nhà nước, các chuyên gia doanh nghiệp cùng nhìn nhận về nguyên nhân tồn tại hạn chế của ngành công nghiệp phụ trợ.
Từ đó tìm ra các giải pháp để phát triển ngành sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
Trong đó quan trọng nhất là phải sửa đổi, bổ sung các đạo luật về thuế phí, khuyến khích các doanh nghiệp lớn đầu tư phát triển ngành công nghiệp ô tô.
Trong đó chú trọng đầu tư vào công tác nghiên cứu phát triển và các ngành công nghiệp hỗ trợ, tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu của ngành.